Cũng ngay trong ngày hôm qua, thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ban hành thông tư số 42/2015.
Bổ sung danh mục hóa chất kháng sinh cấm nhập khẩu, sản xuất kinh doanh và sử dụng trong thức ăn chăn nuôi gia súc gia cầm tại Việt Nam.
Cụ thể, thông tư này bổ sung thêm 5 loại hóa chất cấm mới có tên là vàng ô.
Là nguyên liệu làm vôi quét tường trong xây dựng hay sử dụng để nhuộm màu vải trong công nghệ dệt nhuộm vào danh mục chất cấm sử dụng trong chăn nuôi.
Gồm Vachilo 1, Vachilo 2, Vachilo 3 và Vachilo 4, Auramin và các chất dẫn xuất của Auramin.
Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày ký ban hành.
Bên cạnh đó, Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tổ chức lấy ý kiến đóng góp cho dự thảo thông tư ban hành danh mục kháng sinh.
Hóa dược được phép sử dụng trong thức ăn chăn nuôi gia súc gia cầm tại Việt Nam và quy định rõ hàm lượng sử dụng kháng sinh và thời gian cách ly trước khi thu hoạch.